Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra tại huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum làm 4 người tử vong và 12 người bị thương vào ngày 30 tháng 6 vừa qua.
Bộ Y tế xác nhận có một nạn nhân tử vong là người nhiễm HIV.
Hiện tại đã có tổng cộng 36 người trong quá trình cấp cứu vận chuyển người bị nạn đã tiếp xúc trực tiếp với máu của nạn nhân nhiễm HIV nên bị nghi ngờ có thể phơi nhiễm HIV.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện Cục Phòng chống HIV/AIDS để có những thông tin cụ thể về vụ việc này.
Sau khi nhận được thông tin về việc những người tham gia cứu nạn đã tiếp xúc với bệnh nhân phải điều trị.
Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế đã ngay lập tức có những hướng dẫn cụ thể tới địa phương trong việc sàng lọc và điều trị phơi nhiễm HIV cho những người này theo quy định.
Người tham gia cấp cứu người bị nặng và phơi nhiễm với HIV.
Và theo nhận định của chúng tôi thì cái khả năng lây nhiễm đối với những cái trường hợp này là thấp.
Bởi vì hai lý do.
Lý do thứ nhất là mẫu máu từ cái bệnh nhân này đang được điều trị bằng ARV lâu rồi, cho nên nồng độ virus ở trong máu của bệnh nhân thấp thì khả năng lây nhiễm kém.
Thứ hai là đối với những người tiếp cận với máu thì đã được điều trị bằng thuốc ARV sớm.
Tức là những cái trường hợp đầu thì điều trị bằng trong 24 tiếng đồng hồ, rồi nhóm thứ hai là 48 tiếng và nhóm thứ ba là trong vòng 70 tiếng.
Theo quy định của Bộ Y.
Tế là điều trị trong 72 tiếng thì là có hiệu quả tốt.
Trước thông tin trên nhiều trang mạng xã hội, một thành viên tự giới thiệu là người trực tiếp tham gia giải cứu người trong vụ tai nạn giao thông này.
Về việc được bác sĩ nói là thuốc chống phơi nhiễm HIV chỉ được cấp cho những người làm nhiệm vụ chứ không cấp cho dân thường và phải mua với giá 5 triệu một liều.
Hiện Cục Phòng chống HIV/AIDS đã có những chỉ đạo nhằm giải quyết sự việc thuận tình hợp lý.
Hiện nay theo quy định của chính phủ, những người không thuộc lực lượng chức năng không được hưởng miễn phí khi.
Điều trị phơi nhiễm. Tuy nhiên, trong nhiều vụ tai nạn thì người dân cũng tham gia trực tiếp vào công tác cứu nạn.
Việc họ tiếp xúc với nạn nhân nhiễm HIV là điều không ai nói trước được.
Nhưng họ lại không được hưởng chế độ và phải tự mua thuốc kháng HIV với giá không hề rẻ.
Việc cấp thuốc hỗ trợ sức khỏe đối với những cái trường hợp đặc biệt thì đối với ngành y tế luôn luôn thực hiện.
Tức là không chỉ là cấp thuốc mà hỗ trợ giảm viện phí cho rất nhiều trường hợp.
Khó khăn, hoạn nạn.
Đối với các cái trường hợp mà tham gia cứu người bị nạn là người tốt việc tốt thì chúng ta càng phải quan tâm.
Thực tế trên cho thấy quy định về đối tượng được điều trị miễn phí khi bị phơi nhiễm HIV cần được sửa đổi cho phù hợp.
Đặc biệt với những trường hợp tham gia cứu nạn.
Có như vậy mới phát huy được tinh thần tương thân tương ái, cứu hộ cứu nạn trong các trường hợp khẩn cấp xảy ra tai nạn.